Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu vừa bổ nhiệm các chỉ huy quân sự mới trong chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine.
Việc bổ nhiệm mới có liên quan đến phạm vi nhiệm vụ rộng lớn hơn và nhu cầu phối hợp chặt chẽ hơn giữa tất cả các binh chủng.
Theo thông báo của Bộ Quốc phòng Nga, Tổng tham mưu trưởng quân đội tướng Valery Gerasimov đã được bổ nhiệm làm chỉ huy của lực lượng tổng hợp.
Ngoài ra còn có các cấp phó của ông là các tổng tư lệnh lực lượng hàng không vũ trụ, lực lượng mặt đất và phó tổng tham mưu trưởng lực lượng vũ trang.
Cũng liên quan đến cuộc chiến tại Ukraine, người phát ngôn của Thủ tướng Anh xác nhận chính phủ nước này có kế hoạch gia tăng hỗ trợ đối với Ukraine, trong đó bao gồm cả việc cung cấp xe tăng. Some of the red lines that he has set are actually a bit more fluid than you might have thought. Now, the other thing to bear in mind, of course, is that Ukraine has had
Nếu London đồng ý cung cấp xe tăng Challenger 2 cho Kiev, đây sẽ là lần đầu tiên một quốc gia phương Tây cung cấp xe tăng chiến đấu hạng nặng hiện đại cho Ukraine.
Anh cũng sẽ tăng cường hỗ trợ các loại công nghệ quân sự thế hệ tiếp theo để giúp Ukraine giành chiến thắng trong cuộc chiến.